Kính chào quý vị và các đồng chí.
Bây giờ là bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 5 ngày xét xử vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm 11 bị cáo.
Trong vụ án kinh doanh trái phép xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh vàng trang sức quốc tế IG, viết tắt là công ty IG.
Tòa án đã tuyên phạt bị cáo Phạm Đức Tài, chủ sàn vàng IG và Lưu Công Khánh, giám đốc chi nhánh công ty IG tại Thanh Hóa.
Cùng mức án 2 năm tù về tội kinh doanh trái phép, 20 năm tù về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet.
Hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội là 22 năm tù.
Bị cáo Vũ Đình Hùng, kỹ sư công nghệ thông tin, bị phạt 5 năm tù.
Nguyễn Doãn Hùng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tư vấn đầu tư nhân đôi, bị phạt 15 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 30 tháng. Các bị cáo còn lại đều bị phạt 15 tháng tù.
Ngoài án phạt tù, bị cáo Tài và Khánh còn bị tòa tuyên buộc chịu trách nhiệm liên đới bồi thường số tiền đã chiếm đoạt còn lại cho các bị hại.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án và thực hiện lệnh bắt tạm giam hai cán bộ.
Thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Bến Cát để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lê Hoài Linh là giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Bến Cát và Nguyễn Thành Luân, cán bộ đo đạc thuộc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thị xã Bến Cát.
Hai bị can này liên quan đến vụ ông Nguyễn Hồng Khanh, nguyên bí thư thị ủy Bến Cát, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam vào tháng 8 năm 2000.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Lê Hoài Linh và Nguyễn Thành Luân đã có hành vi ký xác nhận hợp thức hồ sơ để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người khác không đúng nguồn gốc, gây thiệt hại đến tài sản.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã kiểm tra phát hiện một số đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát karaoke.
Tại quán karaoke Bồng Lai thuộc thôn Sơn Đình, xã Đại Đình, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc do Trần Văn Điệp trú tại huyện Tam Đảo làm chủ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện có 9 đối tượng đang hát nhảy có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm phát hiện 8 trên 9 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp. Vật chứng thu giữ gồm 2 gói ma túy tổng hợp và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Trộm cắp hàng chục chiếc xe máy trong một thời gian dài, Hoàng Nhất Nam trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng tiến hành khởi tố, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, anh Nguyễn Trọng Thế, trú tại huyện Đức Trọng phát hiện Nam đang đi chiếc xe máy giống của mình đã mất từ năm 2017 và ép đối tượng lên cơ quan công an để làm rõ sự việc.
Khi đến gần công an thị trấn Liên Nghĩa, Nam đã buông xe bỏ chạy và bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua xác minh, chiếc xe mà Nam đang sử dụng chính là chiếc xe của anh Thế bị mất tại chợ Đức Trọng.
Kiểm tra tại nhà riêng của đối tượng, lực lượng chức năng còn phát hiện 10 chiếc xe máy khác đang được cất giấu bên hiên nhà.
Cả Nam và vợ đều không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, Nam đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Và đến đây bản tin.